Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Minh Tâm.
Trú tại tỉnh Đồng Nai về hành vi giết người. Liên quan đến vụ việc 5 đối tượng khác.
Bị công an huyện Long Thành tạm giữ để điều tra về hành vi mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chân ma túy.
Ngày 7 tháng 9, Tâm cùng bốn đối tượng khác cầm theo dao đến gặp bạn gái cũ và anh Mai Văn Ninh.
Quê ở tỉnh Bạc Liêu để nói chuyện thì xảy ra xô xát.
Tài xế taxi gần đó đến can ngăn đã bị Tâm đâm tử vong.
Sau khi gây án, Tâm gọi ba người trong nhóm đến phá cửa phòng, lấy ma túy của Tâm mang cất giấu rồi bỏ trốn.
Lực lượng công an đã bắt giữ được các đối tượng ngay sau đó.
Khám xét nơi ở của Tâm, cơ quan công an đã thu giữ số ma túy mà các đối tượng cất giấu.